Tối ngày 24 tháng 3 tại thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ cháy lớn tại kho hàng chứa dầu của một công ty ở xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn.
Ngọn lửa gặp vật liệu dễ cháy nên đã bùng phát dữ dội và phải mất hơn 4 tiếng đồng hồ, lực lượng chức năng mới dập được lửa.
Theo nhiều người dân chứng kiến cho biết, vụ cháy xảy ra vào lúc 20 giờ tại công ty chuyên sản xuất dầu chai và nhựa thông trong khu dân cư đường Bùi Văn Thủ, xã Bà Điểm.
Đám cháy sau đó lan rộng khiến người dân xung quanh phải nhanh chóng di tản tránh nguy hiểm.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy huyện Hóc Môn, Bình Chánh, quận 12, Tân Phú, Tân Bình, Gò Vấp được điều động khẩn cấp có mặt phong tỏa hiện trường để dập lửa.
Đến hơn 23 giờ, đám cháy cơ bản được khống chế.
Ghi nhận ban đầu vụ cháy không có thương vong về người, riêng thiệt hại tài sản chưa thống kê được, nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.